Tức về an ninh trật tự, vào khoảng 7 rưỡi sáng nay đã xảy ra vụ án mạng tại khu vực chợ Hang thuộc thôn Bắc Phú, xã Thọ Vinh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên. Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 7 giờ cùng ngày, Tào Văn Dũng sinh năm 1968 ở thôn Tây Thịnh, xã Thọ Vinh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Do mâu thuẫn với vợ là Vương Thị Tình, sinh năm 1972, đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Tình.
Ngay trước cửa nhà ở chợ Hang.
Chị Tình được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Đối tượng Dũng sau khi gây án đã bỏ trốn.
Vào cuộc điều tra truy xét, khoảng 9 giờ cùng ngày, cơ quan chức năng đã bắt giữ được đối tượng.
cơ quan chức năng đã bắt giữ được đối tượng
Công an phường Mỹ Đình 1 vừa bắt giữ và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội, bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Thái, Vũ Trụ, Thái Đình Triều, Đinh Ngọc Thành.
Đều trú tại Hà Nội về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 h 40 phút ngày 5 tháng 5 khi tổ công tác công an phường Mỹ Đình 1.
Đang tiến hành xử lý vi phạm hành chính đối với quán karaoke Nam Dương trên địa bàn.
Thì phát hiện nhóm đối tượng nói trên đang xô xát đánh nhau với nhóm thanh niên đi hát cùng quán.
Khi tổ công tác vào can ngăn, các đối tượng này không chấp hành mà còn xông vào chửi bới.
Đấm đá tổ công tác, đồng thời Nguyễn Văn Thái còn sử dụng điện thoại vừa quay vừa hô hoán là công an đánh người.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thời tiết nắng nóng với nền nhiệt cao trên diện rộng.
Ở rất nhiều tỉnh thành đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy lớn gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Tại huyện Gia Lâm, Hà Nội, vào khoảng 11 giờ trưa nay.
Tại kho xưởng may mặc ở tầng 3 công ty Song Ngân, nằm trong khu công nghiệp Phú Thị.
ven quốc lộ 5 đã xảy ra cháy lớn.
Ngọn lửa lan rộng tạo thành cột khói đen bốc cao hàng chục mét, mùi khét bốc ra nồng nặc.
Khu vực phát lửa là kho chứa hàng rộng hơn 1 m hai.
Có rất nhiều kệ lớn nên rất khó cho việc tiếp cận sâu bên trong đám cháy.
Sau khi phát hiện hỏa hoạn, nhân viên khu vực tòa nhà nhanh chóng di tản.
Và thông báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội. Lực lượng chức năng đã huy động gần 20 xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường để dập lửa và tìm kiếm cứu nạn. Hiện chưa có thống kê thiệt hại vụ cháy.
Trong khi đó, vào khoảng trưa ngày 5 tháng 5, ngọn lửa bất ngờ bùng phát.
Tại khu vực rừng phòng hộ ở xã Mà Coi, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhận được tin báo, chính quyền huyện Đông Giang đã huy động lực lượng.
Tổ chức triển khai các biện pháp dập lửa.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân đốt rẫy keo.
Sau đó lây lan sang rừng phòng hộ.
Tuy nhiên, lúc đám cháy bùng phát diễn ra vào thời điểm nắng gắt.
Nên nhiệt độ cao nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội.
Công tác khoanh vùng dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Đến sáng nay ngày 6 tháng 5, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Nhưng để phòng ngọn lửa bùng phát trở lại, các lực lượng tiến hành mở rộng đường băng cản lửa.
Đồng thời tổ chức tìm kiếm và dập các ngọn lửa vẫn còn bốc cháy âm ỉ.
Ở các lớp thảm thực vật, hiện chưa có thống kê diện tích rừng bị thiệt hại.
Tại Đà Nẵng, vào lúc 14 h 20 chiều nay 6 tháng 5.
Cũng đã xảy ra một vụ cháy tại bãi để xe phế liệu.
Địa chỉ tại 209 đường Trường Trinh, phường An Khê, quận Thanh Khê.
Do ông Dương Thái Nam làm chủ.
Thời điểm xảy ra cháy, người dân phát hiện xe cẩu biển kiểm soát 37C 09671 bốc cháy dữ dội.
Nên báo cho lực lượng chữa cháy 114.
Do điểm xuất phát cháy tại khu vực bãi phế liệu của cơ sở bắt gặp các chất dễ cháy.
Như nệm mút, lốp xe nên nhanh chóng cháy lan vào khu vực đầu xe cầu.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Thanh Khê đã điều 4 xe chữa cháy.
Nhanh chóng dập tắt đám cháy trong 20 phút, không để cháy lan sang các bãi giữ xe lân cận.
Nguyên nhân vụ cháy là do chập điện.